Chín nhóm đối tượng được tăng lương theo dự thảo nghị định quy định mức lương cơ sở mới ban hành.
Đây là nội dung đáng chú ý được đề cập tại dự thảo nghị định quy định mức lương cơ sở.
Áp dụng đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang, áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, mức lương cơ sở sẽ tăng từ 1.300.000 đồng một tháng.
Lên 1.390.000 đồng một tháng.
Như vậy, 9 nhóm đối tượng nêu sau sẽ được tăng lương, phụ cấp cho phù hợp với quy định nêu trên.
Cán bộ công chức từ trung ương đến cấp huyện quy định tại khoản 1 và khoản 2.
Điều 4 Luật Cán bộ công chức 2008.
Cán bộ công chức cấp xã quy định tại khoản 3 điều 4 Luật cán bộ công chức 2008.
Viên chức trong các đơn vị sự nghiệp công lập theo quy định tại Luật viên chức 2010.
Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động xếp lương.
Theo Nghị định 204 năm.
2004 của Chính phủ.
Gồm người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Trong các cơ quan, đơn vị của Đảng.
Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội.
theo quy định tại nghị định sáu mươi tám
68 năm 2000 của Chính phủ.
Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Trong số lượng người làm việc đã được cấp.
Có thẩm quyền phê duyệt.
Tại các đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo quy định của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Người làm việc trong chỉ tiêu biên chế.
Trong các hội được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Kinh phí hoạt động.
theo quy định tại nghị định bốn mươi năm
45 năm 2010 của Chính phủ.
Sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp.
Hạ sĩ quan, binh sĩ và công nhân.
Viên chức quốc phòng.
Lao động hợp đồng thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sĩ quan, hạ sĩ quan hưởng lương.
Hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ.
Công nhân công an và lao động hợp đồng.
Thuộc Công an Nhân dân.
Người làm việc trong tổ chức cơ yếu.
Người hoạt động không chuyên trách.
Ở cấp xã, ở thôn và tổ dân phố.
Nghị định mới này sẽ thay thế.
Cho Nghị định 47 năm hai nghìn.
mười bảy của chính phủ.
Quy định mức lương cơ sở.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Và lực lượng vũ trang.